Trước diễn biến nhanh và hết sức nguy hiểm của cơn bão số 16, sáng nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có cuộc họp khẩn với các địa phương chịu ảnh hưởng để bàn giải pháp ứng phó với bão.
Theo báo cáo tại cuộc họp, vào khoảng tối và đêm nay 25 tháng 12, bão sẽ đi vào đất liền các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau với sức gió mạnh nhất cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, cấp 13.